Công, trấn áp tội phạm, thực hiện tốt cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, triển khai các biện pháp phòng chống cháy nổ, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tạo môi trường an toàn phục vụ tốt cho việc tổ chức đại hội. Phát biểu tại phiên họp, Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh, công an các đơn vị địa phương cần tổ chức triển khai hiệu quả những nhiệm vụ trọng tâm đề ra tại phiên họp lần thứ ba.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu từng cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương phải nhận thức đầy đủ sâu sắc trách nhiệm trong công tác phối hợp rà soát nhân sự phục vụ Đại hội Đảng các cấp.
Nhất là nhân sự dự kiến cơ cấu tái cử vào cấp ủy các cấp, đảm bảo khách quan, công tâm, đúng quy định.
Chủ động phối hợp với cơ quan y tế xây dựng các kịch bản, triển khai phương án phòng chống dịch bệnh COVID-19, đảm bảo an toàn sức khỏe cho các đại biểu khách mời.
Các lực lượng tham gia trong quá trình chuẩn bị tổ chức đại hội, triển khai các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, triệt phá các băng nhóm tội phạm nguy hiểm.
Các tụ điểm tệ nạn xã hội phức tạp, làm trong sạch địa bàn, đẩy nhanh tiến độ xác minh, sớm điều tra làm rõ và kết luận các vụ án có liên quan, phục vụ kịp thời công tác nhân sự đại hội.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu thường trực tiểu ban thường xuyên rà soát, bổ sung, kiểm tra đôn đốc công an các đơn vị địa phương chủ động công tác.
Các đơn vị làm tốt công tác thông tin báo cáo, làm tốt công tác tuyên truyền, góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Ngày hôm nay, đoàn công tác Bộ Công an do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã làm việc tại Công an Thành phố Hồ Chí Minh để khảo sát về hoạt động của các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội trong Công an thành phố.
Thực hiện theo kế hoạch của Đảng ủy Công an Trung ương về tổ chức khảo sát hoạt động của các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội trong Công an Nhân dân.
Nhằm đánh giá thực trạng tình hình tổ chức và hoạt động của các đoàn thể chính trị xã hội trong Công an Nhân dân.
Làm rõ ưu điểm, hạn chế, tồn tại khó khăn trong tổ chức hoạt động của các đoàn thể.
Trên cơ sở đó nghiên cứu đề xuất mô hình tổ chức hoạt động của các đoàn thể chính trị xã hội trong Công an Nhân dân.
Phù hợp với tổ chức bộ máy của Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương.
Hiện nay, các tổ chức đoàn thanh niên, hội phụ nữ, công đoàn công an thành phố có 112 cơ sở trực thuộc.
Với hơn 13.400 đoàn viên thanh niên, hội viên hội phụ nữ, đoàn viên công đoàn đảm nhiệm các mặt công tác cũng như các hoạt động phong trào.
Các đoàn viên hội viên trong công an thành phố tích cực phấn đấu, phát huy tinh thần xung kích sáng tạo, tình nguyện trong công tác chuyên môn.
Cũng như trong công tác phong trào đoàn thể, góp phần vào việc thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị của từng đơn vị nói riêng và của công an thành phố nói chung.
Tuy nhiên hiện nay ở cấp cơ sở không có cơ quan chuyên trách, cán bộ hoạt động kiêm nhiệm, với đặc thù Công an Tp Hcm là đơn vị có số lượng đoàn viên hội viên đông.
Địa bàn công tác rộng, phối hợp với nhiều tổ chức đoàn thể chính trị xã hội nên số lượng cán bộ chuyên trách như hiện nay đôi khi quá tải trong các cao điểm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu lãnh đạo Công an Tp Hcm cũng như các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội.
Cần tập trung củng cố tổ chức bộ máy hoạt động, yêu cầu phải tinh gọn, cần tìm ra những tồn tại, những mặt mạnh, mặt yếu.
Đánh giá đúng tình hình thực tế liên quan đến cơ chế chính sách, trong đó chú trọng xây dựng đội ngũ cán bộ đoàn hội công đoàn trẻ và mạnh.
Tạo động lực để thi đua trên các mặt công tác, phong trào đạt hiệu quả cao nhất. Bên cạnh đó, thường xuyên đánh giá rút kinh nghiệm.
Những hạn chế, phát huy những ưu điểm và làm sao để xây dựng tổ chức đoàn thể trong lực lượng công an tp Hcm ngày càng tinh gọn, hiệu quả.
Vào sáng ngày hôm nay, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao quyết định về điều động và bổ nhiệm Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn đã công bố quyết định điều động Đại tá Nguyễn Thanh Trang, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đến nhận công tác và nhận chức vụ Cục trưởng Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc, Bộ Công an.
Và quyết định điều động, bổ nhiệm đồng chí Đại tá Phan Công Bình, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Định, đảm nhận chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn phát biểu chúc mừng Đại tá Nguyễn Thanh Trang và Đại tá Phan Công Bình.
Thời gian qua đã có nhiều cố gắng nỗ lực và được lãnh đạo Bộ Công an ghi nhận, điều động đảm nhiệm chức vụ công tác mới. Tạo được cái niềm tin.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an tỉnh Điện Biên và Đồng Nai đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động, bổ nhiệm 3 đồng chí Phó Giám đốc Công an tỉnh.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tá Lò Văn Khụt, Phó Giám đốc Công an tỉnh Điện Biên đã công bố quyết định về việc điều động và bổ nhiệm có thời hạn.
Đồng chí Thượng tá Nguyễn Ngọc Thắng sinh năm 1978, trưởng phòng phòng ngừa đấu tranh tội phạm ma.
Túy có tổ chức và xuyên quốc gia, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh Điện Biên.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Sùng A Hồng, Giám đốc Công an tỉnh Điện Biên đã trao quyết định điều động và bổ nhiệm Phó Giám đốc Công an tỉnh Điện Biên cho Thượng tá Nguyễn Ngọc Thắng.
Thừa ủy quyền của lãnh đạo Bộ Công an, Đại tá Vũ Hồng Văn, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã trao quyết định bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Ngọc Quang, sinh năm 1967, trưởng phòng hướng dẫn và điều tra tội phạm về ma túy, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Bộ trưởng Bộ Công an cũng quyết định điều động Đại tá Lê Quang Nhân.
Sinh năm 1969, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận.
Đến công tác và giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Bản tin tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án.
Hai nguyên Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng là Trần Văn Minh, Văn Hữu Chiến.
Và bị cáo Phan Văn Anh Vũ, còn gọi là Vũ Nhôm.
Nguyên chủ tịch công ty Bắc Nam 79 cùng đồng phạm.
Trong vụ án thâu tóm nhà đất công sản tại Đà Nẵng.
Theo bản án sơ thẩm, hai cựu chủ tịch Đà Nẵng.
Trần Văn Minh, Văn Hữu Chiến và các đồng phạm.
Đã cố ý làm trái quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Các quy định về quản lý đất đai.
Trong thời gian dài từ năm 2006 cho đến năm 2009.
Giúp Phan Văn Anh Vũ thu lợi bất chính đặc biệt lớn.
Thông qua việc nhận nhiều dự án mua nhà đất thuộc sở hữu nhà nước.
Từ hành vi trái pháp luật nêu trên.
Các bị cáo đã tạo điều kiện cho Phan Văn Anh Vũ.
Trực tiếp được nhận chuyển giao tài sản, quyền quản lý khai thác.
Đối với 15 trên 22 nhà đất công sản.
Và 6 trên 7 dự án đất gây thiệt hại 22.000 tỷ đồng.
Sau bản án sơ thẩm, có 20 bị cáo kháng cáo.
Và một số người, tổ chức có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Trong vụ án cũng kháng cáo.
Phiên xử dự kiến diễn ra trong khoảng từ 6 đến 8 ngày.
Tiếp tục với thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nước ta.
Tính đến 18 h ngày hôm nay, ngày 4 tháng 5.
Việt Nam đã không ghi nhận ca mắc mới covid mười chín.
Như vậy là tính từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 cho đến 18 giờ ngày hôm nay.
Là 18 ngày Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong ngày hôm nay đã có hai bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Đó là bệnh nhân số 170 tại Bệnh viện Đa khoa huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Và bệnh nhân số 166 tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình.
Trong khi đó, thành phố Hồ Chí Minh đã có thêm 3 trường hợp tái dương tính với virus SARS-CoV-2.
Gồm bệnh nhân số 65 là nữ, 27 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Tiếp xúc với bệnh nhân số 45, được công bố khỏi bệnh vào ngày 1 tháng 4.
Bệnh nhân số 157 là nữ, 31 tuổi, quốc tịch Anh.
Từng đến quán bar Bắp Đa ở quận 2, được công bố khỏi bệnh vào ngày mười tháng 4.
Và bệnh nhân số 206 là nam, 48 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Lái xe riêng của bệnh nhân số 124 và bệnh nhân số 151.
Được công bố khỏi bệnh vào ngày 23 tháng 4.
Và được đánh giá là hiện đang kiểm soát tốt dịch bệnh.
Nhưng hiện nay vẫn còn huyện Mê Linh và Thường Tín là hai ổ dịch chưa qua 28 ngày.
Do vậy, tránh tâm lý chủ quan lơ là.
Đây là một trong nội dung được Chủ tịch Nguyễn Đức Trung nhấn mạnh.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 diễn ra vào chiều ngày hôm nay.
tại ổ dịch thôn hạ lôi xã mê linh huyện mê linh

Tiếp tục khoanh vùng cách ly từ ngày 8 tháng 4.
Cho đến nay đã qua 26 ngày cách ly y tế.
Dự kiến đến ngày 6 tháng 5 sẽ kết thúc cách ly.
Liên quan tới nội dung này, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh cho biết.
Nếu đến ngày mai không phát hiện thêm ca mắc mới.
Thì sẽ tổ chức gỡ lệnh cách ly khu vực này.
Vào lúc giờ ngày 6 tháng 5.
Và để đảm bảo yêu cầu của chỉ thị 19.
Mê Linh sẽ tổ chức công bố thủ tục này không quá 20 người.
Và sau đó sẽ tiếp tục yêu cầu thực hiện nghiêm các biện pháp cách ly y tế sau cách ly.
Thời gian tới có các chuyến bay đưa người Việt Nam trở về nước.
Nên có thể có các ca bệnh xâm nhập.
Do vậy không được chủ quan lơ là.
Mà cần tiếp tục triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch.
Theo nguyên tắc ngăn chặn, phát hiện, khoanh vùng, dập dịch.
Điều trị bệnh nhân, không để dịch lây lan trong cộng đồng.
Vào sáng ngày hôm nay, 63 tỉnh thành phố đã cho học sinh.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông đến trường.
Sau một thời gian nghỉ phòng chống dịch COVID-19.
Đảm bảo an toàn cho học sinh là vấn đề được các trường quan tâm.
Sau đây là ghi nhận tại thành phố Hà Nội và Đà Nẵng.
Tại Hà Nội, hầu hết từ học sinh đến giáo viên đều rất háo hức để tới trường.
Sau một kỳ nghỉ dài do dịch Covid-19.
Và để thực hiện đúng khoảng cách theo quy định.
Đa số trường học đều lên phương án chia nhỏ lớp.
Để bảo đảm khoảng cách 1 mét giữa các học sinh.
Các biện pháp y tế như kiểm tra thân nhiệt.
Sát khuẩn bằng dung dịch rửa tay khô.
Cũng đã được triển khai.
Đặc biệt, giờ chào cờ thứ hai đầu tuần.
Đã được triển khai ngay tại lớp học.
Để tránh tập trung đông.

Động chào cờ không được diễn ra dưới sân trường nhưng mà vẫn được diễn ra ở trong lớp như bình thường.
Và đầu tiên vào trường thì con được các thầy cô kiểm tra thân nhiệt cho con ạ.
Và được hướng dẫn cách sử dụng xà phòng và nước rửa tay khô.
Giờ học thể dục được xem là môn học khó thực hiện được giãn cách.
Thế nhưng nhiều giáo viên đã phải tìm phương pháp dạy mới.
Để phù hợp với tình hình thực tại.
Khi mà triển khai dạy ở trường.
Thì giáo viên thể dục chúng tôi cũng đã có sự chuẩn bị.
Nhìn trước những khó khăn cho nên chúng tôi cũng sẽ có những sự chuẩn bị thật là kỹ.
Ví dụ như tiết đầu tiên ngày hôm nay.
Thì việc đầu tiên chúng tôi sẽ quán triệt với học sinh là khoảng cách cơ bản.
Các con cần đảm bảo khoảng cách tối thiểu.
Thì ở dưới sân trường thì rất là khó mà các con cái tuổi đang nghịch.
Cho nên để bảo các con là lúc nào phải ước lượng được khoảng cách 2 mét thì rất là khó.
Vì vậy ở đây sân trường tôi chọn vị trí là có những viên gạch ạ.
thì tôi sẽ chọn vị trí có những viên gạch
Hướng dẫn học sinh là tối thiểu 3 viên gạch.
Các con giãn cách hơn thì càng tốt, nhưng tối thiểu phải 3 viên gạch.
Cũng trong sáng nay, học sinh từ lớp 1 đến lớp 12.
Và sinh viên các trường đại học cao đẳng.
Trung tâm đào tạo trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã chính thức đi học trở lại sau thời gian nghỉ học vì dịch bệnh.
Để bảo đảm an toàn sức khỏe cho người dạy và học.
Nhiều trường học trên địa bàn cũng đã triển khai nhiều biện pháp đồng bộ.
Như đo thân nhiệt, phát loa yêu cầu học sinh vào cổng phải đeo khẩu trang.
Thầy cô tổ trưởng của các môn sẽ xây dựng lại cái phân phối chương trình.
Theo cái yêu cầu của giảm tải của Bộ Giáo dục.
Cũng như là Sở Giáo dục thành phố Đà Nẵng.
Và chúng tôi cũng áp dụng như vậy.
Và chúng tôi cũng có triển khai như vậy để có một sự đồng bộ.
Giữa các môn học triển khai đến học sinh.
Về cái công tác là dạy kiến thức cũng như là kiểm tra đánh giá học sinh.
Để các em yên tâm hơn trong và nắm bắt được cái chương trình.
Khi các em quay lại trường.
Em sẽ học được những cách phòng bệnh.
Những cách phòng bệnh cần thiết cho mình.
Và cho những người xung quanh mình.
Điều đó làm cho em cảm thấy là trường là một nơi an toàn hơn.
Để học tập và làm việc.
Bên cạnh các khối tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Các trường thành viên, đơn vị đào tạo trực thuộc Đại học Đà Nẵng.
Cũng thống nhất triển khai gói hỗ trợ tài chính kịp thời.
đối với sinh viên với tổng số tiền ước tính 20 tỷ đồng.
Ngoài ra, các trường còn hỗ trợ người học.
Giãn tiến độ đóng học phí, tăng khoản chi.
Phục vụ cho các hoạt động bảo đảm phòng chống covid mười chín.
Trước, trong và sau khi sinh viên trở lại học tập.
Để sẵn sàng công tác chuẩn bị cho học sinh sinh viên.
Có thể quay trở lại trường sau một thời gian nghỉ học do dịch bệnh COVID-19.
Vừa qua, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đưa ra.
15 tiêu chí đánh giá mức độ an toàn dịch covid trong trường học.
Trong ngày đầu tiên thực hiện theo bộ tiêu chí này.
Câu chuyện khắc phục khó khăn, tìm mọi cách để đảm bảo thực hiện được.
Đang là nỗ lực không hề nhỏ của các trường hiện nay.
Tuy nhiên, theo nhiều nhà trường, để duy trì lâu dài là một bài toán khó thực hiện.
Ngày đầu tiên trở lại trường học.
Nhìn chung, các trường đang dần khắc phục khó khăn.
Thực hiện tốt những tiêu chí mà Bộ Giáo dục đề ra như thực.
Giãn cách, giữ khoảng cách khi học trên lớp, chia lớp chia ca nếu sĩ số quá đông.
Chuẩn bị nước sát khuẩn, khu cách ly, thậm chí là xây dựng kịch bản ứng phó.
Khi có học sinh nghi nhiễm covid mười chín.
Chúng tôi cũng lên cái phương án kịch bản diễn tập để đón học sinh ở khu vực cổng trường.
Nhà trường cũng bố trí và phân công các đồng chí cán bộ giáo viên.
Để đón học sinh, đo thân nhiệt ngay từ cổng.
Cũng như là việc rửa tay khử trùng để bảo đảm các con được an toàn, sạch sẽ trước khi vào trường.
Sẽ có một nhóm giáo viên cùng với y tế và trực đoàn đội sẽ ra ở cổng trường.
Đón các con và đo thân nhiệt, ghi vào sổ theo dõi.
Thế còn các thầy cô giáo mà có tiết 1 thì ở trên các lớp.
Tức là tất cả các lớp đều triển khai như vậy.
Thì sẽ hướng dẫn cho các con là lau vệ sinh bàn ghế sàn.
Rồi tay vịn cầu thang, rồi lan can để đảm bảo an toàn nhất cho các con.
Tuy nhiên về lâu dài thì khó khăn vẫn còn ở phía trước.
Như lớp học này chẳng hạn.
Thực tế, thời điểm các em đi học, khoảng cách giữa các em học sinh.
Chỉ không quá một găng tay bởi sĩ số quá đông.
Chia lớp là việc phải làm.
Tuy nhiên, chia lớp cũng đồng nghĩa với việc tiết dạy của thầy cô.
Sẽ phải tăng công suất lên gấp đôi, thậm chí gấp ba.
Và điều này về lâu dài thì khó có thể bảo đảm được chất lượng giảng dạy.
Đa phần là số lượng học sinh trên một lớp học đều khoảng từ 40 trở ra.
Và như vậy thì nếu mà chia một lớp thành 2 ca.
Thì sẽ phải tăng số lượng giờ dạy cho giáo viên.
Như vậy thì có khó khăn về thứ nhất là về phòng học.
Thứ hai là về sắp xếp thời khóa biểu.
Sao cho giáo viên có thể đảm nhiệm được tất cả các ca học, ca dạy.
Nói chung là cũng khó khăn.
Và cũng có những thầy cô thì cũng vừa rồi cũng có phản ánh nhỏ nhỏ.
Thì chúng tôi sẽ xem xét để điều chỉnh cho nó phù hợp.
Tức là nó quá quá nhiều tuyết.
Hiện nay, hầu hết các trường học đều huy động mọi nguồn lực.
từ giáo viên đến giáo viên
Trong nhà trường để vừa làm công tác giảng dạy.
Vừa làm công tác phòng dịch cho học sinh.
Về lâu về dài, việc gồng mình để thực hiện tốt 15 tiêu chí.
Mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đề ra sẽ khiến cho nhiều trường quá tải.
Và có lẽ Bộ Giáo dục cần có phương án kịp thời.
Để giảm tải cho các nhà trường trong công tác phòng chống dịch COVID-19 trong trường học.
Thưa quý vị.
Quy định thì luôn được lý tưởng hóa đến mức tối đa.
Nhưng khi áp dụng vào thực tế thì lại là một câu chuyện khác.
Nhiều trường học cho rằng Bộ Giáo dục và Đào tạo đang giao cho các trường bài toán khó.
Và trước ý kiến trên của các nhà trường.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn nhanh.
Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo về những vấn đề trên.
Trước tiên xin cảm ơn ông đã nhận lời mời trả lời phỏng vấn của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, thì mới đây thì Bộ Giáo dục Đào tạo đã chính thức ban hành bộ tiêu chí đánh giá mức độ an toàn.
Phòng chống dịch Covid-19 trong trường học.
Vậy thì dựa trên những cái tiêu chí nào mà Bộ đưa ra được 15 tiêu chí này ạ?
Trên căn cứ vào cái chỉ thị số 16, 19 của Chính phủ.
Thì Bộ Giáo dục Đào tạo đã phối hợp với UNICEF, Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc.
Và tham vấn các cái chuyên gia của Bộ Y tế đã xây dựng cái bộ khung gồm 15 tiêu chí.
Để đánh giá mức độ an toàn trong trường học khi học sinh đi qua học trở lại.
Mục tiêu chính của bộ tiêu chí đó là cơ sở để các trường, trường học.
Các cơ sở giáo dục tại địa phương làm bộ tham chiếu.
Để đánh giá về mức độ chuẩn bị các điều kiện cần thiết nhất tối thiểu.
Cần thiết nhất để đảm bảo an toàn tính mạng cho học sinh khi các em quay lại trường học.
Vì mục tiêu cuối cùng là đi học là phải an toàn.
Và đến trường học là phải an toàn.
Đó là mục tiêu chính của bộ tiêu chí.
Vâng ạ, thưa ông, trong 15 tiêu chí đưa ra thì có tiêu chí thứ 10.
Nhiều thầy cô giáo cho rằng là cái việc mà giãn cách trong phòng học, ngoài lớp học.
Thì cũng rất là khó thực hiện.
Thì quan điểm của Bộ về vấn đề này như thế nào?
Chúng ta biết rằng trong dịch bệnh thì phải chia sẻ cái hoàn cảnh khó khăn.
Trong cái thời gian trong giai đoạn này.
đối với ngành giáo dục sau ba tháng nghỉ một thời gian rất là dài

Theo báo cáo sơ bộ mà tôi nhận được.
Trong trước 12 giờ trưa nay.
Thì 63 trên 63 tỉnh thành báo cáo.
Thì có 18 tỉnh.
Đã tổ chức cho trẻ mầm non.
Tiểu học và trung học phổ thông đi học trở lại.
Thì trong quá trình đó thì chắc chắn sẽ có những cái khó khăn nhất định.
Lúc ban đầu vì quay lại từ cái thời gian nghỉ học đến cái thời gian đi học trở lại.
Có nghĩa là trở lại cái thời gian sống đi học tập bình thường.
Đó là một cái khó khăn thứ nhất.
Vấn đề đeo khẩu trang.
Cái thứ hai đúng như.
Cái khó về.
Phản ánh của địa phương.
Về vấn đề giãn cách.
Thì trong bộ tiêu chí và các hướng dẫn.
Ghi rất là cụ thể.
Là phải tùy vào cái điều kiện.
Của từng trường.
Hiệu trưởng và lãnh đạo nhà trường.
Phải có kế hoạch chi tiết.
Trong vấn đề xây dựng kế hoạch học tập.
Cho phù hợp với.
Phò Hồng Khánh.
Rất nhiều cơ sở làm rất tốt.
Và có một cái kế hoạch rất là chi tiết.
Vấn đề giãn cách lớp học.
Vấn đề ngồi học so le.
Vấn đề đo thân nhiệt.
Rồi vấn đề đảm bảo cái sĩ số.
Phân chia lớp thành hai buổi sáng.
Buổi sáng và buổi chiều.
Căn cứ vào vấn đề giảm tải.
Học trên truyền hình, học trực tuyến.
Trong thời gian qua thì Bộ cũng đưa ra rất nhiều.
Những cái văn bản trong việc mà.
Đảm bảo an toàn trong trường học.
Nhưng mà không biết tới đây thì Bộ sẽ có cái sự giám sát thế nào?
Với những cái quy định mà mình đưa ra.
Chúng tôi có một cái.
Thiết lập một cái.
Đường dây nóng.
Và tạo một cái group của.
Giám đốc 63 tỉnh thành.
Để kiểm soát cái vấn đề.
Kiểm tra kiểm soát cái vấn đề thực hiện.
Và cái thông tin.
Được lưu thông thường xuyên hàng ngày.
Chúng tôi cũng nắm bắt được.
Những một số trường.
Một số đơn vị.
Cái kế hoạch xây dựng không chuẩn.
Đến mức độ là.
Chúng tôi đã kiểm soát được cái vấn đề đó.
Và cái sự chỉ đạo của.
Lãnh đạo bộ.
Và các cái vụ cục chuyên môn liên quan tới vấn đề.
Chuẩn bị cho học sinh đi học.
Là luôn luôn giám sát.
Và có thông tin chuẩn, rất là chuẩn.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn ông.
Về những chia sẻ vừa rồi.
Bản tin nhật ký an ninh tối ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.